Ma túy với gần 1 kg ma túy. Qua khám xét nhà của vợ chồng Nguyễn Thị Lan và Nguyễn Công Hiến, cơ quan công an tiếp tục phát hiện thêm 3 gói ma túy, 28 viên đạn, 6 vỏ đạn cùng với hơn 422 triệu tiền mặt.
Tại cơ quan công an, Đặng Công Trung khai nhận toàn bộ số ma túy trên của Trung cùng với Phan Hữu Nghĩa lấy hàng ở thành phố Hồ Chí Minh vận chuyển tới Lâm Đồng đưa cho Lan.
Để ngụy trang, Trung đã rủ La Thị Kiều Hoa và con trai đi chơi cùng, đồng thời thuê tài xế Bùi Quốc Vũ lái xe để giống như một gia đình đang đi du lịch ở Đà Lạt.
Còn Lương Thị Kim Thảo khai nhận bản thân từng mua ma túy của vợ chồng Lan và Hiếu, sau đó mang đi bán lại cho các con nghiện trên địa bàn kiếm lời.
Trong khi đó tại Đồng Nai, bất ngờ kiểm tra hành chính tại một căn nhà ở ấp 2A, xã Xuân Hưng, công an huyện Xuân Lộc đã phát hiện 3 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Ba đối tượng này bao gồm Nguyễn Trọng Nghĩa 25 tuổi, Lê Quốc Việt 22 tuổi, Nguyễn Phú 22 tuổi, cùng trú.
Tại tỉnh Đồng Nai đang tụ tập sử dụng ma túy trong phòng ngủ của Nghĩa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy đá, bao gồm nỏ thủy tinh, chai nhựa, ống hút nhựa.
Bên trong có bám dính tinh thể màu trắng, nâu nghi là ma túy.
Qua test nhanh, cả ba đều dương tính với chất ma túy.
sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hai mươi bốn tháng hai hội đồng xét xử tòa nhân dân huyện châu
Hội đồng xét xử Tòa Nhân dân huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo Đỗ Thị Phượng 3 năm 6 tháng tù, Lê Thị Phân 2 năm 6 tháng tù, Đỗ Thị Đào, Đỗ Thanh Nhàn và Đỗ Thị Phiên mỗi bị cáo 2 năm tù cùng về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 22 tháng 8 năm 2023, tại công trường thi công cầu kênh 12 tuyến Bắc Cây Dương thuộc xã Bình Phú, huyện Châu Phú, Phượng, Phân, Nhàn, Đào, Phiên và những người trong gia đình đã ra ngăn cản không cho thi công.
Và có những lời lẽ chửi bới, dùng nước sôi pha mắm tôm, tạt và rẻ tẩm xăng đốt ném vào công nhân đang thi công.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Châu Phú đã đến giải thích, mời Phượng và Phân về trụ sở làm việc.
Không những không chấp hành mà Phượng cùng với các đối tượng trên đã có những lời lẽ chửi bới lực lượng công an và dùng nhiều vật dụng tấn công lực lượng công an đang thi hành nhiệm vụ, khiến cho nhiều người bị thương.
phượng và phân đã đến giải thích mời phượng và phân về trụ sở làm việc
24 tháng 2, một đám cháy đã bùng phát tại một khu nhà xưởng ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó, nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều phương tiện chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Ghi nhận tại hiện trường có ít nhất 3 xưởng bị cháy. Điều đáng nói, 3 xưởng sản xuất gỗ, keo, mũ bảo hiểm là vật dễ cháy nên gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Đến 22 giờ 15 phút, đám cháy cơ bản được khống chế, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại.